Nhưng qua quan sát, chúng khá trắng và không bị thấm màu bởi nhựa chuối tiết ra như bình thường.
Và giá cả chỉ khoảng từ 20 đến 25.000 đồng một kg.
Với mức giá và màu sắc bất thường như thế này, nhiều người mua không khỏi hoài nghi về nguồn gốc, quy trình chế biến.
Theo một số lái buôn, những loại bắp chuối bán ở chợ đều được ngâm với nước muối để tạo độ trắng và giòn.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu của nhóm phóng viên, thực tế không hẳn là vậy.
Cụ thể, bắp chuối sau khi đưa vào máy bào sẽ được ngâm qua hàn the nhằm giúp giòn.
Tiếp theo, chúng sẽ được ngâm vào nước pha chất tẩy trắng để trở nên bắt mắt và không xỉn màu thâm.
Sau khi hoàn tất quy trình này, bắp chuối bào sẽ được vớt ra để ráo nước và đưa đi tiêu thụ ở các chợ.
cụ thể bắp chuối sau khi đưa vào máy bào sẽ được ngâm qua hàn the nhằm giúp giiye thuyết kếtthen đưa xuống máy thuốc
Thể con người.
Hàn the và chất tẩy trắng được sử dụng để sơ chế bắp chuối bào đều là những loại chất cực độc, thường chỉ dùng trong công nghiệp, rất nguy hại cho người dùng, nhất là khi bắp chuối thường dùng để ăn sống chứ không qua nấu chín.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình. Xin chào và hẹn gặp lại.